Ông Nguyễn Thanh Sang, Phó Giám đốc chi nhánh khai thác đường sắt Nghĩa Bình cho biết, sau vụ tai nạn nghiêm trọng giữa hai tàu hàng ở ga Núi Thành, thị trấn Núi Thành, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, đơn vị đã có quyết định tạm đình chỉ công tác đối với 3 cán bộ trong ban điều hành chạy tàu tại ga này để làm rõ nguyên nhân và trách nhiệm.
Ba cán bộ bị tạm đình chỉ gồm trưởng ban chạy tàu Phạm Minh Tâm, trưởng đồn Nguyễn Văn Hải và nhân viên gác ghi phía Nam Bùi Ngọc Lâm.
Theo chi nhánh khai thác đường sắt Nghĩa Bình, việc tạm đình chỉ ba cán bộ này nhằm làm rõ nguyên nhân để xảy ra vụ va chạm giữa hai tàu hàng mang ký hiệu ASI 2 và 2469 xảy ra vào lúc 16 h 30 phút ngày 26 tháng 5.
Trong ngày 28 tháng 5, đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải đã đi kiểm tra hiện trường, tìm hiểu nguyên nhân và chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả vụ tai nạn tại ga Núi Thành.
Được biết, hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Quảng Nam đang khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân và trách nhiệm của những.
Tổ chức cá nhân trong vụ tai nạn này.